Hòa chung không khí chào xuân Canh Tý 2020, hàng nghìn người dân từ các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã đổ về trung tâm quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để đón giao thừa mừng năm mới.
Đêm giao thừa Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, thành phố Cần Thơ bắn pháo hoa tại 7 điểm, gồm 1 điểm tầm cao và 6 điểm tầm thấp, tăng 1 điểm so với Tết năm 2019.
Điểm bắn pháo hoa tầm cao công viên sông Hậu có 700 quả pháo với nhiều hiệu ứng như hoa cúc, hoa mai, mưa vàng, mưa bạc, liễu rủ.
Theo đó, để phục vụ nhân dân vui xuân đón giao thừa, thành phố Cần Thơ đã thực hiện nhiều hoạt động như chương trình Sắc Xuân Miệt Vườn, đường hoa chủ đề Xuân Hy vọng, đêm văn nghệ mừng Đảng mừng Xuân 2020.